Các đại biểu thảo luận tại tổ, góp ý kiến vào các dự thảo văn kiện trình Đại hội 13 của Đảng.
Nhiều đại biểu cho rằng vấn đề về thể chế là rất quan trọng, vấn đề đổi mới sáng tạo, phát triển kinh tế xã hội đều cần phải thay đổi thể chế, cái gì cản trở sự phát triển thì cần phải thay đổi.
Nhiều đại biểu cho rằng vấn đề về thể chế là rất quan trọng, vấn đề đổi mới sáng tạo, phát triển kinh tế xã hội đều cần phải thay đổi thể chế, cái gì cản trở sự phát triển thì cần phải thay đổi. Và gỡ từ thể chế. Bây giờ những cái start, những cái đổi mới sáng.